Liên quan đến vụ trang trại nuôi lợn quy mô lớn xây dựng trái phép nằm sát hồ Trị An ở xã Túc Trưng, huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai mà chúng tôi đã có phản ánh.
Cục Cảnh sát Môi trường Bộ Công an phối hợp với Công an tỉnh Đồng Nai đã vào cuộc điều tra làm rõ.
Cụ thể, một tổ công tác của lực lượng Cục Cảnh sát Môi trường C05 Bộ Công an đã xuống hiện trường.
Làm việc với chủ đầu tư dự án là công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Phan Thị Trâm và đại diện Ủy ban nhân dân huyện Định Quán.
Để làm rõ một số nội dung liên quan đến chấp hành các quy định của pháp luật về bảo vệ môi trường.
Ngoài ra, tổ công tác của C05 đã làm việc với Sở Tài nguyên và Môi trường để thu thập một số thông tin.
Văn bản liên quan đến việc chủ đầu tư gửi hồ sơ đến các cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai làm thủ tục môi trường thực hiện dự án.
Cũng trong ngày 21 tháng 11, đại diện Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về quản lý kinh tế và chức vụ.
Công an tỉnh Đồng Nai đã làm việc với Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Đồng Nai để thu thập hồ sơ liên quan đến quá trình thực hiện dự án này.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Định Quán cho biết, đến ngày 21 tháng 11, chủ đầu tư đã tháo dỡ được khoảng 50% trang trại.
Trong thời gian tới, địa phương sẽ tiếp tục giám sát chủ trang trại tháo rỡ toàn bộ các trại nuôi lợn đã xây dựng trái phép.